Thưa quý vị, sau 3 năm thực hiện đề án tăng cường phổ biến giáo dục pháp luật cho cán bộ nhân dân vùng biên giới giai đoạn
Tỉnh Quảng Bình đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận, từng bước nâng cao nhận thức, hiểu biết pháp luật cho người dân vùng sâu, vùng xa.
Tạo những chuyển biến tích cực đối với phong trào toàn dân tham gia bảo vệ đường biên, mốc giới, giữ vững ổn định tình hình chính trị và trật tự an toàn xã hội trên vùng biên cương.
Trường Sơn là xã biên giới nằm ở phía tây của tỉnh Quảng Bình. Đời sống của đồng bào Bru Vân Kiều đang gặp rất nhiều khó khăn và trình độ dân trí còn thấp.
Cùng với đó là nhận thức hiểu biết về pháp luật còn nhiều hạn chế. Vì vậy, việc tỉnh Quảng Bình chọn xã biên giới Trường Sơn, huyện Quảng Ninh là đơn vị điểm để triển khai đề án tăng cường phổ biến.
Giáo dục pháp luật cho cán bộ, nhân dân vùng biên giới giai đoạn 2013-2016 đã mang lại ý nghĩa.